Clip đã réo lên hồi chuông cảnh báo về khâu đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm của một số hàng quán.
Rất nhiều cư dân mạng đã để lại bình luận bày tỏ sự phẫn nộ trước quán ăn kém chất lượng, mất vệ sinh, gây ảnh hưởng tới sức khỏe khách hàng. 99.
Đồng cho một suất buffet thịt bò nướng đủ để biết chất lượng như thế nào.
Của rẻ là của ôi, mọi người cần phải cân nhắc trước khi ăn tại những quán như vậy.
Quá bẩn thỉu và mất vệ sinh.
Đằng sau những miếng thịt thơm ngon là khâu chế biến kinh khủng như thế này ư? Thật đáng sợ.
Dù rẻ nhưng quán làm như thế này là không chấp nhận được, coi thường sức khỏe và tính mạng của khách hàng.
Mong cơ quan chức năng vào cuộc xử lý.
Vụ việc về mất vệ sinh an toàn thực phẩm của quán buffet bò nướng 99.000 đồng tại Hà Nội nói trên.
Không phải trường hợp duy nhất trong thời gian gần đây.
Trước đó tối ngày 17 tháng 10, nhóm 5 thực khách gồm 3 nam, 2 nữ.
Đến một quán vỉa hè thuộc quận 8, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn để ăn lẩu và uống rượu.
Sau đó khoảng 10 phút, nhóm có biểu hiện ngộ độc và được đưa đi cấp cứu.
Hiện giờ cả 5 bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, ổn định sức khỏe, hiện đều đã xuất viện.
Nguyên nhân được xác định là do hàm lượng methanol trong rượu mà năm khách uống tại quán cao gấp hơn 30 lần mức cho phép hiện nay.
Như vậy, việc lựa chọn ăn uống tại hàng quán chất lượng kém, đồ ăn uống không rõ nguồn gốc tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây mất an toàn thực phẩm, ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Chắc chắn rượu do quán bán cho khách hàng không rõ nguồn gốc và được pha chế với hàm lượng sai quy định.
Cần có những chế tài xử phạt thật nặng với những quán ăn như vậy.
5 người nhập viện may mắn đã được cấp cứu kịp thời.
Mong các quán ăn khi đã mở phải giữ được lương tâm người làm nghề.
Tính mạng của khách hàng không để bị coi nhẹ.
Ăn ngoài thì ngon, nhàn, cảm giác mới mẻ.
Nhưng đồ ăn không do mình làm thì đều khuất mắt trông coi hết.
Mọi người ăn gì, chọn quán nào cũng nên cân nhắc thật kỹ.
Trên thực tế, những quán lẩu nướng vỉa hè giá rẻ kinh doanh thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đang bùng phát với số lượng lớn trên nhiều thành phố lớn hiện nay.
Vừa ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Vừa trở thành những mầm mống hiểm họa đe dọa trực tiếp tới sức khỏe người tiêu dùng.
Vì vậy, việc tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp buôn bán vận chuyển.
Cũng như các cửa hàng kinh doanh mặt hàng này là việc cần thiết với cơ quan chức năng.
Cư dân mạng cũng mong rằng các cơ quan chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm tra hàng quán kinh doanh ăn uống.
Bên cạnh đó, cần đưa ra các biện pháp xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Ở Lạng Sơn mình các quán nướng lẩu vỉa hè mọc lên như nấm.
Rất nhiều cơ sở bị xử lý vì sử dụng đồ ăn đông lạnh không rõ nguồn gốc chế biến cho khách hàng.
Ăn ngon miệng, nhìn bằng mắt thì ngon nhưng vào bụng thì thật sự nguy hiểm.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để làm gương cho những người khác.
Mong các cơ quan chức năng sẽ phối hợp tăng cường công tác kiểm tra quản lý thực phẩm.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Mọi người cũng nên tự bảo vệ sức khỏe.
Của chính mình, của rẻ là của ôi.
Hàng quán thì đều khuất mắt trông coi.
Chính vì vậy mình luôn chọn ăn uống tại nhà.
Nấu nướng mệt một tí nhưng an toàn cho sức khỏe.
An toàn cho sức khỏe là do mỗi người quyết định.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần phải thực sự là người tiêu dùng thông minh.
Cảnh giác với những nguy cơ từ thực phẩm bẩn kém chất lượng.
Chú ý lựa chọn những thực phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bảo đảm an toàn vì sức khỏe của bản.
cảnh giác với những nguy cơ từ thực phẩm bẩn kém chất lượng